Trên địa bàn thôn Hạ Chiểu, thị trấn Minh Tân, huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương từ nhiều năm nay đã hình thành và tồn tại bãi than ngay sát khu vực dân cư sinh sống.
Những chiếc xe quá tải trọng chở đầy than di chuyển ngày đêm làm ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống và sức khỏe của người dân.
Theo phản ánh của người dân tại thôn Hạ Triểu, bãi than ở giữa khu dân cư này đã tồn tại được khoảng gần chục năm nay.
Từ khi có bãi than, con đường của thôn luôn phải oàn mình chịu đựng những lượt xe quá tải trọng, liên tục chở than ra vào bất kể ngày đêm.
Bụi than khiến những con đường, những bức tường và cả cây cối trở nên đen kịt. Trong không khí lúc nào cũng có sự hiện diện của bụi than.
Từ phản ánh của người dân, những tấm biển cấm xe quá tải trọng như thế này đã được dựng lên.
Thế nhưng không khó để bắt gặp một vài chiếc xe chở than vẫn đều đặn đi qua con đường dân sinh.
Và để bảo đảm việc hoạt động liên tục của bãi than, hầu hết các xe chở than quá tải trọng lại chạy qua một con đường chắn ngang cánh đồng.
Sau này về về đó dân chúng tôi chặn xe thì họ này thành lập ra một con đường chắn là con đường từ kia chạy vào đây thì để cho các ngành than nó hoạt động liên tục.
Chứ họ không ngăn chặn gì là cấm xe quá khổ, quá tải cả, họ tránh là họ tránh những cái đường dân ở thân sinh ra.
Thế nhưng mà lại họ chắn giữa cánh đồng như thế này thì họ lại làm để ảnh hưởng đến.
Bà con là cấy lúa và môi trường sống của mọi người dân.
Vâng, phía đằng sau tôi là con đường chắn nơi mà rất nhiều xe chở than luôn đi qua khu vực này.
Và với người dân của thôn Hạ Chiểu thì họ không chỉ phải hứng chịu bụi than mà còn rất là nhiều những cái hệ quả từ cái việc mà những cái xe than tải trọng lớn như thế này đi qua.
Bụi than khiến những cây lúa khó phát triển, những ngôi nhà ám màu đen.
Và quan trọng hơn là người dân, từ người già đến trẻ nhỏ, cứ ngày ngày hít thở bầu không khí đầy bụi than.
Rất nhiều người dân trong thôn đã bị nhiễm bệnh về đường hô hấp, sức khỏe của họ cứ bị mài mòn từng ngày vì bụi than.
Người dân cũng đã phản ánh thực trạng trên đến các cơ quan chức năng, nhưng đến nay họ vẫn phải chấp nhận cảnh bụi than đen kịt, mù mịt như thế này.